Thời gian qua liên tiếp nhiều cơn bão lớn nhỏ kèm theo mưa lũ, sạt lở đất đã gây thiệt hại nặng nề cho bà con các tỉnh miền Trung.
Tại huyện miền núi Sơn Tây của tỉnh Quảng Ngãi, tiếp giáp với huyện Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Cũng phải chịu nhiều dư chấn động đất và cùng với đó là sạt lở núi.
Do ảnh hưởng của nhiều trận bão và mưa lớn, sạt lở núi, đất đá vùi lấp ngày càng nghiêm trọng.
Và cho đến nay, sau khi bão lũ đi qua, nhiều vùng khu vực vẫn còn cô lập, chia cắt.
Mưa lớn và liên tục bão gió khiến tình trạng sạt lở núi ở huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi ngày càng nghiêm trọng hơn.
Tại xã Sơn Long, núi sạt lở cách trường học và Ủy ban Nhân dân xã 200 mét, hơn 3 hecta rừng, ruộng bậc thang cùng nhà cửa bị nhấn chìm trong sông bùn.
Các tuyến đường từ xã về khu dân cư bị xóa sổ, đất đá từ núi đổ xuống quá lớn, chính quyền địa phương không thể khắc phục để thông tuyến cho người dân qua lại.
Cho đến nay, sau nhiều ngày qua, hơn 800 hộ dân xã Sơn Long bị cô lập, chia cắt.
Hiện tại là chúng tôi là rất là cô lập, là đi qua đây là được mua cá mắm muối là không có gì ăn để mà mua ăn. Cái đường qua đi là chở xe đi xe Honda không được.
Toàn huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi có khoảng 6 điểm sạt lở nghiêm trọng, tập trung nhiều nhất ở các xã Sơn Bua, Sơn Long, Sơn Mùa, Sơn Liên và tuyến đường Đông Trường Sơn, tỉnh lộ.
623. Hiện nay có cái tuyến đường nằm trên tuyến sạt lở như đường Trường Sơn Đông.
Đường Ủy ban xã xóm Mông Sinh, đường Ủy ban xã xóm Măng Lan là bị cắt đứt hoàn toàn, cô lập một thôn Tà Vai và khu dân cư Măng Lan, rất gây khó khăn cho địa phương.
Để khắc phục tạm tuyến giao thông từ huyện về xã, bản làng chính quyền địa phương huy động tổng lực lượng, phối hợp với đơn vị thi công để san ủi đất đá thông tuyến.
Tuy nhiên, sạt lở núi bủa vây nghiêm trọng và kéo dài khiến công tác khôi phục khó khăn với chính quyền cơ sở.